Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả xây dựng và hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật trong quản lý nhà nước về lĩnh vực lao động, người có công.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng Bộ Tư pháp đã tiến hành ký kết chương trình phối hợp thực hiện công tác pháp luật giai đoạn hai nghìn.
Chương trình có sự tham gia của lãnh đạo hai bộ, các vụ pháp chế Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội, Bộ Tư pháp.
Cùng các cục việc làm, Cục Bảo trợ xã hội, Cục Trẻ em, Cục Người có công.
Sau khi ký kết chương trình phối hợp, các cục, các vụ này sẽ có sự phối hợp trực tiếp với nhau trong các công tác lập.
Đề nghị xây dựng văn bản soạn thảo, góp ý thẩm định văn bản quy phạm pháp luật và công tác pháp luật quốc tế.
Đây được coi là một trong những nền tảng để hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về lĩnh vực lao động, người có công và xã hội ở nước ta trong giai đoạn tới.